liên hợp quốc sẽ đợi kết quả điều tra chính thức về các vụ tấn công ở ả rập xê út và kêu gọi ngăn chặn bất kỳ sự leo thang nào nhằm tránh những hậu quả khôn

Cũng nhấn mạnh từ năm 2011 đến 2018, Tổ chức Y tế Thế giới ghi nhận 1.483 đại dịch trên toàn thế giới, bao gồm cả Ebola và SARS. Những đại dịch khiến nhiều quốc gia thiệt hại hàng tỷ đô la, ví dụ như dịch Ebola khiến các nước Tây Phi thiệt hại 53 tỷ đô la.
Điều đáng sợ là những virus gây đại dịch lại lây lan quá nhanh chóng và dễ dàng, chỉ mất khoảng 36 tiếng để đi tới bất kỳ điểm nào trên thế giới.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.